Hoa rất bình thường. Cũng theo các chuyên gia, với công nghệ hiện nay, việc nhân giống loại cây này không khó nên mọi người cần hết sức cảnh giác với các chiêu trò làm giá để tránh rủi ro. Hải đường cũng không phải là loài hoa đặc sắc.
Cũng không hề có nghiên cứu nào cho thấy loài cây này có tác dụng với sức khỏe. Đến nay ở Việt Nam chưa có nhiều nghiên cứu về cây hải đường, bởi vì cây hải đường nó cũng không có cái gì đặc biệt, nó không mang lại cái giá trị kinh tế cao.
Hoa màu như ý muốn ấy, thì chỉ cần cấy cái gen đó vào một cây cây trà bình thường thôi thì hoặc là lai tạo cây hải đường mọc ở trên núi tự nhiên đấy, có thể là lai tạo giữa màu đỏ vẫn có thể ra được màu trắng.
Đường nó không phải là cái đẹp lắm.
Chúng ta thấy là nó là cây một cái hoa, hoa bình thường, hoa kém các nhiều loại hoa khác.
Gia vị về thuốc mà thì cái đó là không hoàn toàn không đúng.
Bà con thì mắc mưu. Thế cho nên là qua cái bài học của lan đột biến ấy.
Thì đến cái này thì bà con phải lưu ý là có lẽ là còn nhiều vấn đề khác.
Đến giai đoạn này khoa học kỹ thuật nó phát triển mạnh rồi.
Bà con mình cố gắng là phải lắng nghe.
Đầy đủ thông tin khoa học, chớ nghe những chuyện mà lừa đảo.
Sau nhiều ngày thổi giá, thị trường Bạch Hải Đường bắt đầu có dấu hiệu hạ nhiệt sâu.
Giá cây đã giảm xuống chỉ còn vài chục triệu.
Các chuyên gia nhận định cơn sốt này sẽ nhanh qua đi.
Nhưng người dân cần cảnh giác với các chiêu trò làm giá sốt ảo tương tự.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ 5 đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về các hành vi đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề.
Trước đó, công an huyện Nhơn Trạch bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Kim Anh, trú tại huyện Nhơn Trạch.
Khi đang trên đường đi thu tiền thắng thua đề, thu giữ một điện thoại di động và 21 triệu đồng tiền mặt.
Qua điều tra mở rộng, lực lượng công an tiến hành bắt giữ khám xét khẩn cấp đối với bốn đối tượng khác.
Cùng ngụ huyện Nhơn Trạch là các thầu đề bán số đề của Kim Anh với tổng số tiền là hơn 50 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan khác.
Chính vì nhu cầu của nhiều người nên trên mạng xã hội thì sẽ có xuất hiện nhiều nhóm tư vấn bán lô đề.
Với số lượng thành viên rất lớn.
Tại đây thì những người bán đã dùng nhiều chiêu trò để lấy được lòng tin của nhiều người xem.
Họ tạo dựng uy tín, hình ảnh cuộc sống giàu sang, tự giới thiệu làm việc tại công ty xổ số lớn.
Đã có nhiều người rơi vào bẫy lừa đảo của chúng với số tiền không hề.
người phụ nữ này là một người phụ nữ
người phụ nữ này là một người phụ nữ

Một nạn nhân trong vụ lừa mua số lô trên mạng.
Một chút tò mò, chị đã vào trang mạng nơi quảng cáo bán số lô tỷ lệ trúng 100%.
Chị đã được một nhân viên giới thiệu là người của công ty xổ số Đại Phát.
Sẽ cho chị con số để ghi lô với mỗi số là 5 triệu đồng.
Cũng do tò mò và lòng tham, chị đã chuyển khoản cho người môi giới.
và con số được mua đã trúng.

cũng do tò mò và lòng tham chị đã trúng một trăm linh triệu đồng
Thì chúng ta càng càng mình thử.

Thì cô cũng kết bạn với nó. Kết bạn nó.
xong nó bắt là mua thêm năm triệu nữa để lấy số

Gãy răng.

với số điểm ghi rất lớn và trúng tổng số sáu bảy trăm linh triệu
cho cái số là đúng thì mình gọc quá nhiều tiền ra đó rồi
Nội, nó cho cả địa chỉ nữa. Vậy xong mấy đứa bảo vậy thì số này trúng chính xác, vậy thì quân trong đấy nó bán thì chính xác 5 triệu không là cái gì. Mình mua một lần 5 triệu, xong nó bảo là đây là chuyện tiền 5 triệu này làm hồ sơ. Xong nó bắt là mua thêm 5 triệu nữa, nộp 5 triệu nữa để lấy số. Cô bảo ừ 5 triệu nữa lấy số, mình thử cái xem là nếu mình đánh, thế là hôm đấy đánh thì nó lại trúng. Bên.
không được không chết không được không chết đấy mình theo nó
Giới nhiều lần nhờ đánh hộ lô với số điểm.

Triệu. Cho cái số này đúng thì mình nộp quá nhiều tiền cho nó rồi. Vẫn lại đúng, xong hôm sau nó lại cho chết. Không được, không chết, không được, không chết, để mình theo nó. Rồi xong hôm sau nữa nó bảo đánh hộ cho nó, nó sẽ cho sống, không đánh hộ nó, nó cho chết. Thế là nó bắt mình đánh hộ nó thì để mình gỡ, mình hãi, đã thua rồi là phải gỡ đúng không?
Nhiều lần nạn nhân mua số thì không trúng.
Chị có hỏi, đối tượng môi giới lấy lý do có thanh tra nên không làm được số.
Sẽ đền lại số tiền đã đánh trượt cho chị, có biên lai rõ ràng.
Rất nhiều liên chuyển tiền, từ tiền mua số, tiền bồi dưỡng để được lấy lại số tiền đã mất.
Nhưng kết quả vẫn là lời hứa và sự đe dọa của đối tượng môi giới trên.
Đến khi biết là mình bị lừa, chị gọi điện thoại đòi thì bị đối tượng đe dọa và bắt chế tiếp.

Đánh hộ nó, mình đi mua.
còn những lúc mà nó không trúng thì sao
Tiền cho nó là những lần chuyển về sau rồi. Ừ.

Không trúng thì mình mất. Thế là xong bắt đầu là nó lừa vậy, xong nó còn đe, nó bảo không ấy là nó nọ nọ cái kia, xong nó còn cài đặt một cái tin nhắn ở trên điện tử nó đe.
nó đe phố ngãi xong rồi sao rồi
Việc tạo lòng tin cho các con mồi cũng hết sức công phu.
Cho những số ngẫu nhiên nhưng lại vô tình trúng để người chơi nghĩ rằng.
Các đối tượng này là người của công ty xổ số, có thể làm được kết quả.
Và việc trả lại số tiền mua số nhưng.
Không trúng cũng có những biên nhận hết sức tinh vi.
Vì sao hiện tượng này tồn tại rất lâu và lan rộng trong xã hội?
Nhưng cơ quan chức năng không nhận được trình báo, không nắm được thông tin.
Đối với những loại tội phạm bán số trên mạng đấy.
Để cho người dân, nhất là những người hám lời mua số và chơi cờ bạc mang chất lô đề.
Thì rất khó khăn cho công tác điều tra.
Vì lý do là chính các những người đấy gọi là nạn.
Nhân là bị nạn nhân trong các cái vụ lừa đảo đó thì đều là nếu nhưng thì lại là phạm tội trong các cái trường hợp về là trong cái trường hợp là đánh bạc.
Trái quy định của pháp luật.
Do vậy nên là người dân, những nạn nhân đó là không dám trình báo với cơ quan công an.
Và kể cả khi cơ quan công an phát hiện ra thì đến để làm việc thì người ta cũng không trình báo.
Để tiến hành điều tra xử lý.
Các đối tượng môi giới không ngại ngần cho số tài khoản ngân hàng.
Để thực hiện các giao dịch chuyển tiền và số điện thoại để liên hệ.
Tin chắc rằng qua những giao dịch ngân hàng và thông tin đăng ký tài khoản.
Cơ quan điều tra sẽ biết rõ đối tượng này là ai.
Chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh những thủ đoạn tinh vi của các đối tượng này trong các bản tin sau.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những tin tức kinh tế nổi bật trong.
24 giờ qua.
Vải chín sớm hay còn gọi là vải u hồng.
Chủ yếu được trồng ở Tây Nguyên, thu hoạch từ tháng 4 đến tháng 6 hàng năm.
Năm nay quả vải chín sớm được các cửa hàng trái cây bán với giá 100.000 cho tới 130.000 đồng một kg.
Gấp đôi cùng kỳ năm ngoái, trong khi năm ngoái chỉ khoảng từ 50 đến 60 ngàn đồng.
Mới đây, 8 hiệp hội ngành hàng kiến nghị chính phủ tăng lương tối thiểu vùng.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2023 thay vì ngày 1 tháng 7 năm nay.
Theo quyết định của Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Các hiệp hội nêu lý do trong 2 năm 2020-2021, dịch bùng phát đã tác động nghiêm trọng đến doanh nghiệp.
Khiến doanh nghiệp khó khăn kiệt quệ.
Việc lùi thời điểm áp dụng tăng lương tối thiểu vùng sẽ giúp cho các doanh nghiệp có thời gian chuẩn bị tốt nhất.
Hà Nội sẽ tiếp tục thực hiện bán 600 biệt thự cũ thuộc danh mục được bán, thuộc sở hữu nhà nước đang bán dở dang.
Lý do được đưa ra là các căn biệt thự này đang xuống cấp trầm trọng và không có nguồn tiền để tu sửa.
Bên cạnh đó, việc bán các căn biệt thự này sẽ giúp thu về nguồn ngân sách để thực hiện việc cải tạo.
Chỉnh trang, tái thiết khu nội đô lịch sử đối với các công trình nhà cổ, biệt thự cũ, các công trình kiến trúc khác.
Thưa quý vị, để thúc đẩy nền kinh tế tái khởi động hậu Covid-19 thì một thành phần không thể không quan tâm.
Đó là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Đây là lực lượng chiếm tới gần 97% tổng số doanh nghiệp và cũng là một trong những đối tượng chịu tổn thương nhất vì dịch bệnh.
Chính vì vậy cần tập trung hỗ trợ kịp thời về vốn, các chính sách thuế cũng như là tín dụng khác.
Để họ có thể tập trung trở lại và phát triển hơn trong thời gian tới.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên Kinh tế và Tiêu dùng.
Một trong những điều có thể thấy rõ nhất hiện nay là tình trạng khó khăn của doanh nghiệp nhỏ.
Đây cũng là nhóm có nguồn vốn thấp, hạn chế về nguồn lực.
Khi đang phải gồng mình chống chọi với các cú sốc tài chính.
Hơn 2 năm qua, doanh nghiệp này cũng như bao doanh nghiệp khác rất cần có nguồn vốn để hồi phục và tăng trưởng.
Trong mùa dịch Covid vừa rồi công ty cũng có gặp nhiều khó khăn.
Thứ nhất về kinh tế, cũng mong nhà nước là hỗ trợ về mặt kinh tế để cho Côn Chi có số vốn để phát triển mạnh hơn.
Mong là các ngân hàng là trợ giúp các doanh nghiệp là phát triển.
Nhiều đơn vị khác cũng đang phải gánh chịu những tổn thương không mong muốn.
Khi dịch bệnh ập đến.
Có lẽ để vực dậy một cộng đồng doanh nghiệp nhỏ và vừa sau khi hết dịch.
Thì không phải trong một sớm một chiều.
Vì vốn này hiện tại là mình chưa được hỗ trợ một cái gì mà mình đang xin của huyện.
Thì họ cũng còn đang khó khăn.
Bây giờ mình cũng kiến nghị là nhà nước và nhân dân và Đảng.
Là làm sao là cho mình có những cái hỗ trợ để làm sao để mình vươn lên.
Và mình lại là được xuất khẩu sang nước ngoài rồi là được quảng bá lên, được nhiều người biết đến.
Nếu như mà trong tình cảnh mà công nhân bị.
Mất việc làm thì chúng tôi cũng sẽ tiếp cận cái gói hỗ trợ về ngừng việc và mất việc làm.
Cũng có các ngân hàng cũng sẽ hỗ trợ chúng tôi nếu chúng tôi cần vốn.
Để chúng tôi triển khai những hoạt động phục hồi kinh tế.
Phục hồi sản xuất sau dịch bệnh.
Được biết, Tổng cục Thuế đã xây dựng dự thảo nghị định.
Gia hạn thời gian nộp thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế thu nhập cá nhân.
Và tiền thuê đất trong năm 2022 và nghị định gia hạn thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc biệt.
Đối với ô tô sản xuất hoặc lắp ráp trong nước.
Bộ Tài chính thì đang hoàn thiện dự thảo nghị định để gửi lấy ý kiến thẩm định của Bộ Tư pháp.
Trước khi báo cáo chính phủ xem xét ban hành vào cuối tháng 4 năm nay.
Nếu được phê duyệt, tổng số tiền thuế, tiền thuê đất được gia hạn vào khoảng là 132.000 đến 137.000 tỷ đồng.
Đây là con số có ý nghĩa rất lớn đối với doanh nghiệp khi có thêm nguồn tài chính để phục hồi.
Và câu chuyện này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Thì như thế là các doanh nghiệp phải sử dụng các nguồn vốn này cho chính xác. Cái thứ hai tức là bản thân các doanh nghiệp ấy, là chúng ta cũng phải vươn lên để tìm kiếm thị trường mới sau khi có dịch. Hiện Chính phủ cũng đã ban hành nghị quyết số 11 về chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời triển khai nghị quyết số 43 của Quốc hội.
Dự kiến năm 2022, việc giảm thuế, phí, lệ phí tối đa lên đến 64.000 tỷ đồng.
Đây được coi là những trợ lực có ý nghĩa thiết thực với cộng đồng doanh nghiệp. Trong.

Sẵn sàng cái nguồn vốn, kể cả là hiện nay đối với các doanh nghiệp có cái nhu cầu vay mới.
Có thể là xem xét thêm những cái biện pháp mà hỗ trợ mạnh mẽ hơn nữa ở cái nguồn tài chính.
Để cho các doanh nghiệp thì cũng cần phải được dễ dàng tiếp cận hơn nữa.
Đồng hành sát cánh cùng doanh nghiệp thông qua các giải pháp hỗ trợ.
Cũng chính là giúp họ an tâm vượt qua khó khăn, sớm khôi phục và phát triển hoạt động sản xuất.
Qua đó sẽ đóng góp trở lại cho nền kinh tế.
Do đó cần coi trọng vấn đề này để hướng tới những.
Ích dài hạn trong thời gian tới khi đại dịch qua đi.